Thưa quý vị khán giả, tầm soát ung thư vú là việc kiểm tra tuyến vú trước khi xuất hiện các triệu chứng nhằm dự phòng ung thư.
Mục tiêu của các xét nghiệm sàng lọc là để tìm ung thư ở giai đoạn sớm khi có thể điều trị hiệu quả.
Vậy khi nào cần tầm soát ung thư vú? Ngay sau đây sẽ là tư vấn của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Thưa bác sĩ, thì hiện nay bệnh ung thư vú thì có tốc độ phát triển rất là nhanh.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là cái vai trò của việc tầm soát sớm bệnh ung thư vú thì sẽ góp phần trong cái việc điều trị sớm như thế nào ạ?
Khi mà người bệnh được đánh giá khám sàng lọc ấy, thì đến các cái cơ sở y tế chuyên khoa thì được hỏi các cái tiền sử về gia đình, tiền sử về bệnh.
Các bệnh lý về tuyến vú, bệnh lý về buồng trứng hoặc là bệnh lý về ung thư trong gia đình.
Thì người bệnh sẽ được khám, hỏi các triệu chứng, ví dụ triệu chứng xuất hiện từ khi nào.
Rồi có khối u ở vú hay không, nổi hạch hay không, hay là chảy dịch đầu vú bất thường, hay là tụt núm vú.
Tức là có những cái triệu chứng gì bất thường ở tuyến vú hoặc ở nách.
Thì lúc đấy bác sĩ khám sẽ chỉ định một số cái xét nghiệm để tầm soát.
Thì trong cái tầm soát ung thư vú thì có những cái chỉ định xét nghiệm cận lâm sàng.
Ví dụ như siêu âm đánh giá về hình thái rồi cấu trúc rồi hình thái tổn thương u.
Hay là bất thường trên tuyến vú hoặc tình trạng hạch nách.
Khi chụp X quang tuyến vú hay còn gọi là mammography hay là gọi là chụp nhũ ảnh.
Thì nó sẽ hiện lên những hình ảnh rất sớm.
Thì lúc đó thì mình sẽ có những biện pháp mình xử lý kịp thời.
Một cái chẩn đoán hình ảnh nữa là cái chụp tuyến vú 3D.
Chụp tuyến vú 3D là một trong những kỹ thuật chụp mà nó cải tiến được rất là nhiều.
Tức là đo được các cái giao diện, kích thước, chiều dài, chiều rộng và đo được cái thể tích khối u.
Để xác định được.
Đúng chính xác thể tích, vị trí và các cái tổn thương khác có thể xuất hiện.
Nếu mà trên hình ảnh siêu âm hoặc là hình ảnh X quang thông thường không nhận định được.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là những phương pháp nào có thể phát hiện sớm bệnh ung thư vú?
Khi mà tầm soát ung thư vú thì người bệnh sẽ được khám lâm sàng.
Sẽ được chỉ định siêu âm tuyến vú, sẽ được chụp X quang tuyến vú.
Nếu mà nghi ngờ thì có thể chọc hút tế bào tuyến vú là những cái xét nghiệm cơ bản nhất.
Dễ thực hiện nhất và chi phí rẻ tiền để đánh giá được cái cấu trúc hoặc là những cái tổn thương ung thư vú sớm.
Nếu mà khi nghi ngờ thì có thể làm thêm cái chụp X quang, chụp thêm cái CT tuyến vú 3D.
Hoặc một số trường hợp mà cần đánh giá kỹ hơn có thể bổ sung thêm chụp cộng từ.
Cũng mang lại được cái hiệu quả về chẩn đoán.
Hiện nay thì tại khoa ung bướu đang áp dụng phương pháp máy chụp nhũ ảnh 3D.
Trong điều trị bệnh ung thư vú.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là vai trò.
Của dòng máy này và nó có những ưu điểm như thế nào?
Từ trước ấy, thì đối với chẩn đoán các bệnh lý ung thư vú hoặc là bệnh lý tuyến vú.
Thì chủ yếu sử dụng lâm sàng, siêu âm và chụp X quang.
Hoặc là khi mà chẩn đoán xác định rồi, đánh giá giai đoạn thì có thể đánh giá chụp thêm cái cộng hưởng từ.
Tuy nhiên, thời điểm gần đây thì Bệnh viện Tâm Anh đã triển khai kỹ thuật chụp nhũ ảnh.
Chụp tuyến vú bằng chụp hệ thống máy CT 3D.
Là một cái kỹ thuật chụp mới được triển khai tại hệ thống bệnh viện Tâm Anh.
Hà Nội cũng như Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đây là một kỹ thuật mới sử dụng cái mức tia bức xạ mức năng lượng thấp.
Và khi mà tư thế chụp, bệnh nhân không phải ép tuyến vú.
Khi chụp lên thì cái hình ảnh độ phân giải cao, được hình ảnh 3D.
Đo được cả cái chiều, cái mật độ, tính chất của cái khối u.
Đo được thể tích thì mang lại được cái giá trị chẩn đoán.
Hình ảnh cao so với những cái chụp chiếu thông thường.
Ví dụ như siêu âm hoặc là chụp X quang 2D.
Gói khám tầm soát ung thư vú tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Được thiết kế toàn diện khoa học nhằm mang đến quy trình thăm khám nhanh chóng.
Cho kết quả chính xác, giảm tỷ lệ dương tính giả.
Gói khám tầm soát ung thư vú tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh gồm.
Bác sĩ chuyên khoa phụ sản thăm khám và tư vấn.
Siêu âm tuyến vú, chụp.
Nhũ ảnh đối với phụ nữ trên 40 tuổi.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã đưa vào sử dụng hệ thống nhũ ảnh kỹ thuật số cắt lớp.
Trong sàng lọc và chẩn đoán tầm soát ung thư vú.
Hệ thống được nhập khẩu từ Đức có đầu đèn xoay góc rộng 50 độ.
Kèm công nghệ giảm liều tia Primer và nén vú tự động.
Nhờ đó bệnh nhân ít đau hơn khi ép vú, không lo lắng về tác hại của tia X.
Chụp nhũ ảnh kỹ thuật số cắt lớp còn khắc phục tình trạng xảo ảnh chồng lấn.
Giúp bác sĩ dễ dàng nhận diện các đặc điểm của tổn thương.
Nhờ đó tăng độ chính xác và rút ngắn quy trình chẩn đoán ung thư vú.